Đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng vừa cho biết, đơn vị đã phối hợp bắt giữ được hai đối tượng vận chuyển pháo nổ với số lượng hơn 2.700 kg.
Hai đối tượng bị bắt gồm Lê Văn Trung sinh năm 1991 và Nguyễn Đại Dương sinh năm 1990, cùng trú tại tỉnh Lạng Sơn.
Hai đối tượng này khai nhận được một người thuê vận chuyển pháo nổ về tỉnh Bắc Giang.
Khi đi đến địa phận xã Minh Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng thì bị lực lượng biên phòng bắt giữ.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đã bàn giao người và tang vật cho công an huyện Hạ Lan để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.